Giờ chúng ta đang xuất hiện cái khái niệm gọi là nhà báo công dân. Có nghĩa ai cũng có thể làm báo, ai chứng kiến được những sự kiện đấy đều có thể đưa tin được. Vì vậy nếu mà người làm báo mà đưa tin quá chậm, thì rõ ràng là những cái tin đấy chúng ta hay nói là tin thiêu thì sẽ rất là ít người xem, ít người nghe, ít người theo dõi.
Và rõ ràng là khi mạng xã hội ra đời thì nó vừa tạo nên sức ép nhưng nó cũng là một cái điều kiện dễ dàng hơn cho người làm báo khi mà tiếp cận với tất cả những cái kênh thông tin đưa tới.
Nhưng tuy nhiên nó lại cũng đặt ra một cái là gì, nếu như người làm báo mà không kiểm chứng, mà hoàn toàn chỉ chạy theo tin ở trên mạng thôi.
Thì rõ ràng là đôi khi đưa ra rất nhiều những cái bài báo mà những bài viết của mình nó mất tính khách quan và thậm chí là chạy theo cả những cái tin giả, những cái tin đồn nữa.
Thì điều đó nó tạo nên một cái áp lực và cũng buộc cái người làm báo là phải rất là có bản lĩnh.
Bản lĩnh để kiểm tra các cái nguồn tin cho thật chính xác để làm sao để mình đưa tin nó đúng, nó khách quan, mình không bị đuổi theo mạng xã hội.
Khi mạng xã hội ra đời thì chúng ta sẽ thấy rằng là có một cái thực tế đặt ra là đôi khi nếu chúng ta đưa nhanh quá.
Viết bài nhanh quá mà chúng ta chưa có kiểm chứng một cách đầy đủ, chưa có các nguồn thông tin đầy đủ thì đôi khi chúng ta hay nói là bị hớ.
Tức là khi mà sự việc diễn ra thì nó lại không như là chúng ta đã dự đoán, đúng không ạ?
Thế còn khi nó đã diễn ra rồi, nếu như mình có đủ nguồn tin, mình đủ các kênh, mình đưa bài chính xác.
Thế còn nếu mà mình đưa chậm thì sẽ chắc chắn hơn, sẽ ít sai sót hơn.
Nhưng mà đưa chậm thì tin tức trong thời buổi mà mạng xã hội khi vừa mở mắt dậy đã có thể mở điện thoại ra để chúng ta xem tin tin trên đấy rồi, thì lại thấy rằng là nếu mà chúng ta đưa chậm như vậy thì lại không đáp ứng cái phần thông tin của người xem, người nghe hoặc khán giả, thính giả thì lại chậm.
Vậy làm sao để làm sao mà lại không nhanh quá mà không bị hớ, đúng không ạ? Mà chậm thì lại tin bị thiêu.
Vậy làm sao mà chúng ta đưa vừa đủ, kịp thời mà chính xác, khách quan để người đọc qua những cái bản tin, qua những bài viết của chúng ta.
Họ có nhìn một cái nhìn khách quan đúng đắn và bình tĩnh, điềm tĩnh về những cái vấn đề của đất nước.
Tôi nghĩ đấy là một cái thử thách và vừa là cơ hội vừa là thử thách đối với những người làm báo hiện nay.
Xin cảm ơn những chia sẻ của nhà báo Vĩnh Quyên. Một lần nữa cũng cảm ơn bà đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn biên tập viên Thúy Quỳnh.
Thưa quý vị và các bạn, để khép lại chương trình tuần này thì mời quý vị và các bạn chúng ta hãy cùng điểm lại một số phát ngôn ấn tượng trên các số báo trong tuần qua. Tại buổi gặp mặt các nhà báo.
Đây là khẳng định của đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tại buổi tiếp xúc cử tri quận 2 Thành phố Hồ Chí Minh.
Người dân đều có quyền bày tỏ lòng yêu nước, nhưng chúng ta không cho phép nhân danh lòng yêu nước để tụ tập gây rối, tấn công lực lượng chức năng, phá hoại tài sản của nhà nước, tổ chức, công dân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tuyên giáo Trung ương Võ Văn Thưởng đã nhấn mạnh như vậy.
Khi trả lời những vấn đề mà cử tri quan tâm về dự thảo luật đơn vị hành chính kinh tế đặc biệt và luật an ninh mạng tại buổi tiếp xúc cử tri tại xã An Phước, huyện Long Thành và xã Hóa An, thành phố Biên Hòa.